Nghị định số 88/2019 của Chính phủ cũng quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực tiền tệ và ngân hàng.
Nếu lãnh đạo ngân hàng vi phạm quy định về lãi suất huy động vốn.
Thì sẽ phải chịu mức phạt cao nhất là 100 triệu đồng và cách chức quản trị, điều hành kiểm soát.
Tại quy định về huy động vốn và phí cung ứng dịch vụ, tổ chức tín dụng sẽ bị phạt tiền từ 20 đến 150 triệu đồng.
Với các hành vi vi phạm quy định về nhận tiền gửi như không công bố hoặc không niêm yết công khai nội dung về nhận tiền gửi.
Và phát hành giấy tờ có giá theo quy định.
Nhận tiền gửi, phát hành giấy tờ có giá không đúng quy định, tổ chức tiến dụng sẽ bị phạt tiền từ 10 đến 100 triệu đồng.
Khi vi phạm quy định về lãi suất huy động vốn, phí cung ứng dịch vụ, kinh doanh, cung ứng sản phẩm phái sinh.